Ngày 7 tháng 9, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông được cho cầm hung khí tấn công hai người phụ nữ, sau đó cố thủ trong nhà rồi tự sát.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 9, người dân sống tại hẻm 23 Nguyễn Hữu Tiến, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, nghe tiếng cự cãi tại một ngôi nhà trong hẻm.
Sau đó có hai người phụ nữ chạy ra ngoài với nhiều vết thương trên người và một người đàn ông cầm hung khí đuổi theo phía sau.
Khi công an có mặt, người đàn ông này vào trong nhà cố thủ và tử vong, nghi do tự sát. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra, làm rõ.